Cũng trong sáng ngày hôm nay tại Hà Nội, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ trao giải thưởng Lương Định Của lần thứ 11 năm 2016 cho 85 nhà nông trẻ giỏi với những thành tựu của mình.